Nghiêm trọng hơn, hai đối tượng này còn hai lần mang vòng hoa tang đến đặt trước cửa nhà.
Đến nơi làm việc của nạn nhân là cổng trường trung học cơ sở An Hưng.
Phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa, đứng tụ tập để gây sức ép đòi trả nợ cho hai người em trai.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, một tin vui sẽ mở đầu cho nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Theo thông tin từ HCDC ngày 27 tháng 7, có 4.353 bệnh nhân xuất viện.
Và đây là số lượng bệnh nhân Covid-19 xuất viện trong một ngày cao nhất từ trước đến nay.
Hiện tại tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 21.338 người.
Ngành y tế tp hcm đang điều trị cho 39.114 bệnh nhân dương tính.
Bao gồm những người có kết quả xét nghiệm rt pcr và test nhanh dương tính.
Trong số này, 744 bệnh nhân có diễn tiến nặng đang thở máy, 13 trường hợp cần can thiệp ECMO.
Tính đến ngày 27 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã có 815 bệnh nhân Covid-19 tử vong.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Trong ngày 27 tháng 7, thành phố có thêm 4.353 bệnh nhân xuất viện.
Đây là số lượng F xuất viện trong một ngày cao nhất tại thành phố từ trước tới nay.
Thành phố tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và triển khai tăng cường một số biện pháp đến ngày 1 tháng 8.
Ngành y tế đang chuyển dần chiến lược điều trị để hạn chế số ca tử vong.
Siết chặt việc thực hiện chỉ thị 16 trên toàn thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể áp dụng các biện pháp theo chỉ thị 12 và công văn 2468 thêm 1 đến 2 tuần nữa.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết là khi tham dự.
Họp báo thông tin về tình hình dịch Covid-19 vào chiều nay ngày 28 tháng 7.
tại buổi họp báo trả lời của hồ chí minh là
Của báo chí về các biện pháp phòng chống dịch sau ngày 1 tháng 8.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm cho biết, Tp Hcm đã triển khai đồng bộ các giải pháp.
Theo chỉ thị 12 của Ban Thường vụ Thành ủy và công văn 2468 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đến ngày 1 tháng 8, tp hcm sẽ có những đánh giá về tình hình dịch để đưa ra những giải pháp đồng bộ.
Tuy nhiên, Phó Bí thư Thành ủy cho rằng thành phố Hồ Chí Minh có thể áp dụng các biện pháp theo chỉ thị 12.
Và công văn 2468 thêm một thời gian nữa, có thể từ 1 đến 2 tuần sau ngày 1 tháng 8.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết.
Bắt đầu từ tối 26 tháng 7, người dân không ra đường từ 18 h đến 6 h sáng hôm sau.
Tất cả hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng, trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch.
Sáng ngày 28 tháng 7, công ty Vissan đã thông báo tạm dừng cung cấp thịt heo mảnh.
Cho các siêu thị và hệ thống cửa hàng tại thành phố Hồ Chí Minh do công ty có công nhân bị nhiễm Covid-19. Và trước.
Sự việc này, Sở Công Thương thành phố đã có kịch bản về nguồn cung thịt ứng thịt cho người dân.
Cụ thể, do có các ca nhiễm Covid-19 nên hiện công ty Vissan đã giảm hoạt động.
Ở khâu pha lóc và khâu bốc xếp cũng đang gặp khó khăn.
Đơn vị này đã thông báo đến khách hàng là ngưng cung cấp mặt hàng thịt heo đóng vỉ.
Theo đó, hiện chủ yếu cung cấp thịt heo mảnh đã mổ.
Hiện khâu giết mổ tại đây vẫn còn hoạt động.
Sở Công Thương tp hcm cho biết để đảm bảo nguồn cung cho thành phố.
Trong trường hợp Vitsan hoặc các cơ sở giết mổ khác gặp khó.
Sở đã làm việc với các đơn vị liên quan và có các phương án.
Cung cấp khác, trong đó là có đồng chí Nông Nghiệp, có CP, có Masan, có CJ, anh Hoàng Thi, vân vân, Teddy. Do đó khi mà.
Thực tế nhu cầu tiêu dùng thịt heo của tp hcm từ trên dưới 10.000 con lúc bình.
Thường hiện xuống còn 6.000 đến 7.000 con một ngày. Do đó, với các phương án đưa ra được triển khai.
Thuận lợi, việc thiếu hụt thịt heo từ nhà máy Vích Xăng không đáng lo ngại. Phía Vích Xăng cũng.
Chính thức có công văn gửi đến Sở Y tế Tp hcm, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm và các cơ.
Quan chức năng liên quan tại tp hcm xin tạm dừng hoạt động trong 3 đến 4 tuần để đưa công nhân mắc.
Covid 19 đi cách ly tập trung, còn các F1, F2 sau khi theo dõi, nếu đủ điều kiện có thể quay lại công việc.
Chiều ngày 27 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định cho bà Huỳnh Thu Hà.
Thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hóa An, thành phố Biên Hòa vì thực hiện chưa tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hóa An, được điều động đến công tác.
Tại Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao tp Biên Hòa. Nguyên nhân điều động bà Hà khỏi chức chủ tịch.
Ủy ban nhân dân phường, bởi trong hơn một tháng qua, với cương vị người đứng đầu quản lý nhà nước tại địa phương.
Bà Hà chưa thực hiện tốt công tác chỉ đạo, điều hành thực hiện phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Để dịch bệnh trên địa bàn phát sinh nhiều, không có biện pháp xử lý cũng như không đề xuất cấp trên.
Chủ tịch UBND tp Biên Hòa cũng đã ký quyết định điều động ông Dương Minh Sang.
Phó trưởng phòng nội vụ tp Biên Hòa, giữ chức quyền Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hóa An từ ngày 27 tháng 7.
Thành ủy thành phố Biên Hòa cũng quyết định cho bà Huỳnh Thu Hà thôi giữ chức phó bí thư đảng ủy phường Hóa An.
Và chỉ định ông Dương Minh Sang giữ chức vụ Phó Bí thư Đảng ủy phường Hóa An nhiệm kỳ năm 2020-2025.
Tính đến chiều ngày 27 tháng 7, phường Hóa An là đơn vị có số ca dương tính cao nhất thành phố Biên Hòa.
Với 268 ca nhiễm và gần 400 trường hợp F1.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Covid-19 tỉnh Đồng Nai cũng đã quyết định gia hạn.
Thời gian phong tỏa toàn bộ phường Hóa An đến ngày 1 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành quyết định về việc thực hiện nghiêm một loạt các biện pháp.
Trong công tác phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn, trong đó khuyến cáo là không ra đường từ 18 giờ tối hôm trước.
Đến 6 giờ sáng ngày hôm sau và thời gian thực hiện là từ 0 giờ ngày 28 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, mặc dù địa phương đã áp dụng giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 16 từ ngày 9 tháng 7, nhưng vẫn còn người dân chủ quan chưa chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, lượng người phương tiện ra ngoài khu vực công cộng tham gia giao thông không thuộc trường hợp cấp thiết vẫn còn nhiều.
Do đó, để thực hiện hiệu quả hơn, quyết liệt hơn chỉ thị 16, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu người dân.
Thực hiện nghiêm khuyến cáo không ra đường từ 18 h tối hôm trước đến 6 h sáng hôm sau.
Thời gian thực hiện từ giờ ngày 28 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8.
Ngoài trừ những người thuộc năm nhóm trường hợp gồm cấp cứu, cứu hỏa, các lực lượng làm công tác phòng chống dịch.
Hoặc các lực lượng hỗ trợ theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch của cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Cán bộ phóng viên, biên tập viên các cơ quan báo đài thực hiện nhiệm vụ chính trị trên địa bàn.
Lực lượng công nhân vệ sinh môi trường đô thị, lực lượng xử lý sự cố về điện nước, hệ thống thông tin và hạ tầng kỹ thuật.
Cán bộ công chức viên chức người lao động làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Có giấy xác nhận của thủ trưởng cơ quan về việc phân công nhiệm vụ công tác.
Các phương tiện vận tải hàng hóa thiết yếu đưa đón lực lượng phòng chống dịch bệnh.
Phương tiện đưa đón công nhân tại các doanh nghiệp đang thực hiện phương án một cung đường hai địa điểm.
Phương tiện vận chuyển vật tư phục vụ sản xuất, hàng hóa xuất nhập khẩu.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai cũng yêu cầu các cá nhân, hộ gia đình kinh doanh tạm dừng các dịch vụ.
Cung cấp đồ ăn thức uống chế biến sẵn, kể cả mua hàng mang về.
Thời gian thực hiện từ giờ ngày 29 tháng 7.
Kính thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp và nhằm tăng cường nâng cao chất lượng hiệu quả.
Công tác tuyên truyền phòng chống dịch Covid-19, công an các địa phương đã xử lý nghiêm các tập thể cá nhân.
Phát tán thông tin sai lệch sự thật và ảnh hưởng tiêu cực đến công tác phòng chống dịch.
thời gian qua công tác tuyên truyền phòng chống dịch covid mười chín đã được phát triển
Công tác tuyên truyền đã đạt nhiều kết quả tích cực, có ý nghĩa quan trọng, đóng góp vào thành công chung trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Với quan điểm thông tin kịp thời, minh bạch, chính xác, tin cậy, thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh tại các địa phương có vai trò.
Trong việc cập nhật thông tin, phổ biến kiến thức, định hướng, lan tỏa thông tin, tạo sự đồng thuận để người dân cùng các cấp chính quyền.
Chung tay đẩy lùi dịch Covid 19.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều trường hợp cố tình hoặc thiếu hiểu biết đăng tải, chia sẻ thông tin sai lệch gây bất an dư luận.
Mới đây tại tp Hcm, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giam 2 tháng đối với Phan Hữu Điệp Anh, 60 tuổi về hành vi.
Tung tin sai sự thật, xuyên tạc về công tác phòng chống dịch.
Tôi nhận thấy hành vi của mình là vi phạm pháp luật, vô tình xuyên tạc các biện pháp phòng chống dịch của Đảng, Nhà nước.
Điều này đã gây dư luận hoang mang trong quần chúng nhân dân, dẫn đến hiểu sai bản chất cũng như công sức mà chính quyền và người dân thành phố đang chung tay phòng chống dịch.
Tại Bình Thuận, Công an thành phố Phan Thiết cũng vừa quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với Trần Hên, sinh năm 1966 về hành vi đăng tải nội dung xuyên tạc, vu khống, xúc phạm hình ảnh, uy tín cơ quan tổ chức nhà nước.
Cụ thể, ông này đã sử dụng trang Facebook cá nhân có tên Trần Hên, sử dụng những ngôn từ thiếu chuẩn mực, vu khống.
Xúc phạm lực lượng bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.

công an tp hcm cũng vừa quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với trần hên sinh năm hai nghìn sáu về hành vi đăng tải nội dung xuyên tạc vô khống xúc phạm lực lượng bảo vệ dân phố dân quân tự vệ trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín